Cáo, hỗ trợ vay vốn từ 30 đến 500 triệu đồng, thủ tục nhanh gọn, tư vấn nhiệt tình, kết bạn qua Zalo, số máy điện thoại để được tư vấn. Khi bị hại kết bạn với các đối tượng, các đối tượng đưa ra các lý do khác nhau để lừa các bị hại chuyển tiền, phí đặt cọc, phí bảo hiểm, phí giải ngân tài khoản để chiếm đoạt tài khoản. Cơ quan điều tra cũng xác định 7 bị can đã chiếm đoạt 526 triệu đồng của 34 bị hại. Để phục vụ việc điều tra mở rộng, ngày 23 tháng 11 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra đã gửi văn bản đến một số cơ quan báo chí truyền thông.
Như báo Công an Nhân dân, An ninh Thủ đô, Cổng thông tin điện tử Công an thành phố.
Thông báo phương thức thủ đoạn của các đối tượng trong vụ án.
Đồng thời cung cấp 21 số tài khoản mà các đối tượng sử dụng để nhận tiền lừa đảo.
Và đề nghị các cá nhân bị lừa đảo đến liên hệ, trình báo với Công an thành phố Hà Nội.
Hiện nay, công an thành phố đang tiếp tục mở rộng.
Điều tra vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Căn cứ và tài liệu điều tra thu thập được, đến nay xác định Bùi Xuân Huấn.
Tức Huấn Hoa Hồng, không có quan hệ quen biết gì các bị can, các đối tượng trong vụ án bị điều tra.
Các tài khoản ngân hàng mang tên Bùi Xuân Huấn, các mạng xã hội Zalo, Facebook mà các đối tượng sử dụng.
Đều là tài khoản mạo danh, không phải do Bùi Xuân Huấn sử dụng quản lý.
Theo Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội, đối với các hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Công an thành phố đang quyết tâm tập trung đấu tranh mạnh mẽ.
Theo sự chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an.
Trong đó đẩy mạnh công tác tuyên truyền các hành vi vi phạm của các đối tượng để nhân dân biết và cảnh giác.
Các cơ quan báo chí cần tích cực hỗ trợ, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân hiểu được với những hành vi vi phạm, những dấu hiệu lừa đảo của các đối tượng để người dân cảnh giác.
Tìm nạn nhân.
Theo công an, thời gian qua, một số nghi phạm sử dụng tài khoản Facebook, Zalo đặt tên Huấn Hoa Hồng.
Đăng các bài viết với nội dung cung cấp dịch vụ cho vay tín chấp, không cần tài sản cầm cố.
Ngày 23 tháng 11 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Phát thông báo tìm người bị lừa đảo vay tiền online liên quan tài khoản Facebook và Zalo có tên Huấn Hoa Hồng.
Theo công an, thời gian qua một số nghi phạm sử dụng tài khoản Facebook và Zalo đặt tên Huấn Hoa Hồng.
Đăng các bài viết với các nội dung cung cấp dịch vụ cho vay tín chấp, không cần tài sản cầm cố.
Người dân khi làm việc với các tài khoản này bị yêu cầu chuyển tiền phí đặt cọc, phí bảo hiểm.
Hoặc phí giải ngân khoản vay, sau đó bị chiếm đoạt.
Công an Hà Nội đã công bố 21 tài khoản ngân hàng được các nghi phạm lừa đảo sử dụng để nhận tiền từ bị hại.
Cơ quan điều tra đề nghị các cá nhân bị các nghi phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới hình thức nêu trên.
Hoặc từng bị kẻ xấu sử dụng các tài khoản nêu trên chiếm đoạt tiền.
Liên hệ công an thành phố Hà Nội làm việc và cung cấp các thông tin cần thiết.
Người bị hại có thể liên hệ tới phòng cảnh sát hình sự số 7, phố Thiền Quang.
Phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội hoặc qua số điện thoại 097 796 6111 của cán bộ điều tra Phạm Hồ Đông.
Giả danh Huấn Hoa Hồng, một đối tượng lừa đảo chiếm đoạt 150 triệu đồng.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng.
Thông qua việc giả danh Bùi Xuân Huấn, tức Huấn Hoa Hồng.
Ngày 26 tháng 3 năm 2024, Công an tỉnh Lạng Sơn thông tin, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn.
vừa tiếp nhận thông tin trình báo của một nạn nhân trú thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Theo đó, khi lái xe vận chuyển hàng hóa lên khu vực cửa khẩu trong quá trình chờ xuất hàng.
Nạn nhân đã lên mạng Facebook để vay tiền online, nhưng sau đó bị chiếm đoạt số tiền đặt cọc 150 triệu đồng gửi vào tài khoản đối tượng yêu cầu.
Qua triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện.
Và đấu tranh làm rõ hành vi sử dụng công nghệ cao trên không gian mạng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đối tượng Nguyễn Quang Linh.
Tuổi, chú xã Đội Bình, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Trước đó khoảng tháng 6 năm 2021, đối tượng bắt đầu thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng.
Thông qua việc giả danh Bùi Xuân Huấn, tức Huấn Hoa Hồng, làm dịch vụ cho vay tiền online.
Thông qua các hội nhóm mua bán tài khoản mạng xã hội, Linh mua các tài khoản Facebook có tên như Huấn, Huấn Hoa Hồng, Huấn Linh, Bùi Huấn, Bùi Xuân Huấn.
Và đăng tải các hình ảnh, bảng tính lãi suất, bảng tính tiền phải trả hàng tháng, bản hợp đồng cho vay nhằm mời chào và lấy lòng tin của người vay tiền.
Có người hỏi vay tiền trên trang Facebook, Linh yêu cầu cung cấp ảnh căn cước công dân, số điện thoại, số tài khoản ngân hàng và số tiền cần vay.
Trên cơ sở thông tin khách hàng cung cấp, Linh sẽ chỉnh sửa hợp đồng vay tiền và chụp ảnh gửi cho khách.
Khi khách hàng đồng ý vay tiền thì Linh sẽ yêu cầu chuyển tiền cọc trước từ 900.000 đồng tới 2 triệu đồng.
Hoặc chuyển số tiền để chứng minh thu nhập từ 3 triệu đồng trở lên, tùy vào số tiền muốn vay.
Sau khi nhận tiền cọc hoặc chứng minh thu nhập, Linh tiếp tục yêu cầu nạn nhân.
Đóng thêm các khoản phí khác như tiền phí xác thực tài khoản, tiền chứng minh khả năng chi trả, mục đích nhằm chiếm đoạt tiền để chi tiêu cá nhân.
Sau đó, Linh đã mượn số tài khoản của nhiều người ở các ngân hàng khác nhau để nhận số tiền do các nạn nhân chuyển khoản rồi chiếm đoạt và chặn liên lạc.
Căn cứ các tài liệu thu thập được, ngày 22 tháng 3 năm 2024, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố vụ án.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố đối tượng Nguyễn Quang Linh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục phối hợp điều tra, làm rõ các đối tượng liên quan trong vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và thưa quý vị, đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tiếp theo.
xin kính chào và hẹn gặp lại